Nguyên và Nam Bộ sẽ tiếp tục có mưa dông vào chiều, còn Bắc Bộ sẽ có mưa dông vào sáng ngày hôm nay. Vâng, mưa sau những ngày oi nóng ở Bắc Bộ sẽ dễ kèm theo sấm sét và gió giật mạnh.
Quý vị cần lưu ý là đóng các cửa sổ và rút các ổ cắm điện không cần thiết để tránh gió giật mạnh và sét đánh.
Dự báo là ở Bắc Bộ mưa chỉ xuất hiện vào sáng trưa, chiều thì trời sẽ tiếp tục nắng.
Cũng vì vậy mà việc di chuyển của mọi người về các thành phố lớn sau kỳ nghỉ lễ cũng sẽ thuận lợi hơn.
Còn với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, quý vị nên sắp xếp lịch trình di chuyển vào sáng sớm.
Vì thời tiết sẽ nắng giáo, còn về chiều sẽ chuyển mưa.
Dễ gây ra tình trạng ùn tắc và việc lái xe máy ở những đoạn đường trống trải rất dễ gặp hiện tượng sét đánh.
Một vài thông tin thời tiết hy vọng sẽ giúp quý vị có một lịch trình di chuyển phù hợp và thuận lợi.
Trở về các thành phố lớn học tập và làm việc sau kỳ nghỉ lễ.
Còn sau đây sẽ là phần tin tức buổi sáng.
Tại Hà Nam, một vụ giải quyết mâu thuẫn đã khiến cho ba người bị thương tích.
còn hai đối tượng đã bị thương tích
Đối tượng Nguyễn Quang Hiếu và Nguyễn Hồng Sơn cùng chú tại phường Hoàng Đông.
Bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã ra quyết định khởi tố.
Ngày 18 tháng 6, sau khi nhận được tin báo của công an phường Đồng Văn.
Về việc tại cổng công ty WNC, khu công nghiệp Đồng Văn 3, phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên.
Xảy ra vụ đánh nhau gây thương tích.
Lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra làm rõ hai đối tượng Hiếu và Sơn.
Có hành vi cố ý gây thương tích cho ba nạn nhân.
Tại cơ quan công an, Hiếu và Sơn khai nhận do cùng làm công nhân tại công ty.
Trong quá trình làm việc đã xảy ra mâu thuẫn nên hẹn nhau ra cổng công ty để đánh nhau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên đang điều tra mở rộng xử lý các đối tượng còn lại.
Theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, có tuổi đời từ 16 đến 23, một nhóm đối tượng không học hành, không nghề nghiệp.
Thuê trọ sống tụ tập cùng nhau, không có tiền tiêu xài nên rủ nhau đi cướp.
Công an tp Hcm cho biết.
Triệt phá thành công băng nhóm chuyên cướp giật tài sản trên địa bàn do Đặng Minh Tiến sinh năm 2000, ngụ tại quận 8 cầm đầu.
Thủ đoạn của các đối tượng là chạy xe máy thành từng nhóm, dạo quanh các tuyến đường vắng người qua lại.
Tìm người, chủ yếu là phụ nữ đi một mình, có đeo túi xách, tài sản dễ tiêu thụ như là điện thoại và tiền mặt.
Để đeo bám và chặn ép xe nạn nhân để cướp tài sản.
Tài sản cướp được cả nhóm bán lấy tiền, chia nhau tiêu xài và sử dụng ma túy.
Tại cơ quan công an, nhóm này khai nhận.
Đã gây ra 9 vụ cướp khác bằng thủ đoạn tương tự trên một số địa bàn ở tp hcm.
Hiện vụ việc đang được công an tiếp tục mở rộng điều tra.
Thưa quý vị, bằng thủ đoạn là lắp định vị vào màn hình xe ô tô.
Sau đó mang xe đi bán rồi thông qua định vị tìm cách trộm cắp lại chính chiếc xe mình vừa bán.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng trộm cắp xe ô tô mà cơ quan công an vừa triệt phá, bắt giữ thành công các đối tượng.
Cùng tìm hiểu chi tiết cách thức phạm tội được phản ánh trong phóng sự sau.
Hy vọng đây cũng sẽ là bài học cảnh giác tới quý vị trong việc giao dịch tài sản là những chiếc xe ô tô cá nhân.
Ngày 18 tháng 8, khi đang để chiếc xe ô tô mới mua trước cửa công trình đang xây của gia đình.
Thì ông Trần Văn Thủy sinh năm 1966, trú tại thị trấn Nham Biển, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Phát hiện chiếc xe bị kẻ gian đánh cắp.
Tôi mua bán xe với đối tượng đấy là trong những lúc mua bán tôi không có cái gì là nghi ngờ.
Nhưng đến lúc công an về đến đây thì.
Tôi mới thấy là bất ngờ là chính chủ xe lại ăn trộm xe của tôi.
Bằng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, sau 19 giờ đồng hồ.
Lực lượng công an đã làm rõ ba đối tượng trộm cắp xe ô tô.
Gồm Nguyễn Tiến Hoàng, trú tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Bùi Tiến Dũng, chú tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Và Nguyễn Trọng Thanh, chú tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong đó, Hoàng là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Từ đầu tháng 8 năm nay, Nguyễn Tiến Hoàng đã sử dụng căn cước công dân giả.
Lên mạng giao dịch mua bán một chiếc xe ô tô cũ với giá 305 triệu đồng.
Sau khi trả trước 100 triệu đồng tiền cọc.
Đối tượng nhận xe rồi làm biển số giả.
Gắn thiết bị định vị lên xe, sau đó bán cho một người khác.
Vì có ý định sẽ chiếm đoạt lại chiếc xe.
Nên khi bàn giao tài sản, Hoàng đã giữ lại một chìa khóa dự phòng.
Tôi đến nhà nghỉ thì bọn tôi theo dõi trên máy điện thoại.
Đi qua thì thấy để xe khuất nhà thì bọn tôi đã xuống xe có sẵn chìa khóa phụ.
Tôi lên xe của tôi đi.
Lần theo định vị, Hoàng xác định chiếc xe ô tô đã bán.
Đang ở thị trấn Nhang Biển, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Nên đã rủ Bùi Tiến Dũng và Nguyễn Trọng Thanh tìm về huyện Yên Dũng.
Để trộm cắp lại chiếc xe.
Anh Hoàng có thuê nhà nghỉ cho bọn tôi nghỉ ở đó.
Đến ngày 18 thì.
Hoàng bảo tôi là đi ra ngoài.
Đường ở đây dự đối diện để anh Hoàng anh sang anh lấy cái xe.
Patin màu đỏ đi về.
Việc gắn định vị vào xe để tìm cách trộm cắp lại.
Là thủ đoạn rất mới của các đối tượng phạm tội.
Bởi nếu người mua không cảnh giác khi giao dịch, mua bán.
Hay kiểm tra kỹ tài sản.
Sẽ dẫn tới việc các đối tượng xấu lợi dụng.
Thực hiện hành vi phạm tội như vụ án trên.
Qua khám phá điều tra cái vụ án này thì.
Cơ quan điều tra công an huyện Yên Dũng.

Đề nghị với ngành ngân hàng.
Có cái cách quản lý cái tài sản.
Đây là cái tài sản bảo đảm.
Để cho thực hiện cái việc vay vốn ngân hàng.
Cái thứ hai nữa là đối với người dân.
Thì sau khi mua cái tài sản này về.
Thì nên khuyến cáo với người dân là phải ra các hãng.
Để kiểm tra lại cái tính năng rồi.
Cũng như là cái chất lượng của cái xe.
Hai nữa là có thể là nếu có điều kiện.
Thì phải thay đổi cái điều khiển xe đi.
Để cho các đối tượng không sử dụng.
Cái.
Chìa khóa dự phòng để mở được xe và lấy trộm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng.
Tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra.
Xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đến với những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trước ngày khai giảng năm học mới.
Tình trạng thiếu sách giáo khoa.
Theo chương trình giáo dục phổ thông 2018 đã diễn ra.
Trước thềm năm học mới.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn yêu cầu.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh thành phố.
Triển khai một số hoạt động đầu năm học mới.
Trong đó đặc biệt lưu ý bảo đảm.
Cung cấp đủ sách giáo khoa cho học sinh.
Không để xảy ra tình trạng thiếu sách giáo khoa.
Đầu năm học mới.
Để hỗ trợ phụ huynh và học sinh mua sách giáo khoa.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam thiết lập đường dây nóng.
Duy trì từ 8 giờ đến 22 giờ hàng ngày.
Kể cả thứ bảy, chủ nhật và ngày lễ.
Thưa quý vị, vào ngày mai là ngày năm tháng 9.
Lễ khai giảng năm học mới sẽ chính thức được diễn ra.
Sau hơn 2 năm phải khai giảng.
Theo hình thức trực tuyến.
Trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Thì năm nay, trong không khí vui mừng.
Thì các trường đang tích cực chuẩn bị cho một năm học mới.
Vâng, và tại các trường học nơi vùng cao.
Biên giới như là tỉnh Hà Giang.
Trong tình hình vẫn còn khó khăn về cơ sở vật chất.
Trang thiết bị hay là thiếu giáo viên.
Nhưng với tình yêu nghề, các thầy cô giáo tại đây.
Vẫn đã và đang đảm bảo các điều kiện.
Chuẩn bị cho năm học mới.
Và tiếp sức cho học sinh nghèo nơi địa đầu của Tổ quốc.
Yên tâm đến trường.
Đến từng nhà, gặp từng người.
Vượt núi hay đi bộ đường rừng.
Cách xa vài km.
Việc làm này đã trở nên quen thuộc.
Với cô giáo Nguyễn Thị Oanh.
Trong suốt nhiều năm qua.
Khó khăn vất vả là vậy.
Thế nhưng cô chưa bao giờ nản lòng.
Mong muốn của cô là vận động học sinh đến trường.
Do đời sống khó khăn.
Vì vậy, đồng bào người Mông.
Ở hai thôn biên giới Bản Giàu.
Và xéo hồ của huyện Yên Minh.
Thường xuyên cho con em mình nghỉ học.
Thế nhưng bằng công tác vận động.
Hiện các gia đình đều đã đồng ý.
Cho con em mình đến trường.
Thậm chí nhiều gia đình đã phấn khởi.
Đóng góp cả lương thực, thực phẩm.
Cho cô và trò.
Cháu lên trường học thì vẫn.
Phụ huynh thì rất yên tâm.
Mong các con nó sau này.
Được biết nhiều chữ hơn.
Để duy trì được cái sĩ số học sinh và cái chất lượng.
Đầu năm học tôi đã phải.
Tìm hiểu từng hoàn cảnh.
Của từng em.
Ví dụ như em nào là có bố mẹ ở nhà.
Em nào bố mẹ đi xa.
Em nào ở với ai.
Khi đến lớp.
Thì hàng ngày các em được học kiến thức trên lớp.
Nhưng mà ví dụ buổi tối.
Mà gia đình không có khả năng dạy.
Thì có thể đưa các em đến trường.
Buổi tối tôi sẽ kèm cặp thêm.
Thế nhưng không phải điểm trường nào.
Cũng có thể duy trì sĩ số lớp đông đủ.
Cùng với khó khăn đó.
Thì hiện nay nhiều gia đình hộ nghèo.
Cận nghèo ở Hà Giang.
Không đủ tiền mua sách giáo khoa cho con đến trường.
Vì vậy, nhiều trường ở Hà Giang.
Cùng với công tác huy động.
Hỗ trợ chung tay của cộng đồng.
Thì các nhà trường đã chủ động.
Ứng kinh phí cho các bậc phụ huynh.
Đăng ký mua sách trước rồi hoàn trả sau.
Điều này vừa đáp ứng chương trình giáo dục phổ thông mới.
Vừa tạo sự yên tâm cho các gia đình.
Cái việc mà kiểm tra sách.
Thì đến thời điểm này.
Ngành giáo dục đào tạo huyện Yên Minh.
Cũng đã phối hợp với các thôn bản.
Để rà soát.
Tới từng học sinh.
Thì cái cơ bản đáp ứng.
Sách giáo khoa thì ngay ban đầu.
Thì cái số sách giáo khoa.
Được đăng ký với nhà cung ứng.
Tức là của các phụ huynh học sinh.
Đăng ký lựa chọn mua tại các nhà cung ứng.
Thì nó đến thời điểm này.
Nó cũng cơ bản là đã đảm bảo.
Năm học mới đã đến.
Một năm học được chào đón.
Trong không khí hân hoan.
Trên khắp các buôn xa bản gần.
Và cũng như bao thầy cô giáo.
Học trò, dù biết vẫn còn đó.
Những khó khăn vất vả.
Thế nhưng mỗi người thầy.
Nơi vùng cao biên giới tỉnh Hà Giang.
Vẫn đang từng ngày góp công góp.
Sức với mong muốn đem con chữ.
Đến gần hơn với các em học sinh.
Sáu tháng sau khi chính phủ đồng ý.
Mở cửa hoàn toàn hoạt động du lịch.
Trong đó có cả việc đón khách quốc tế.
Và đưa khách đi du lịch nước ngoài.
Nếu như thị trường du lịch nội địa.
Đã cho thấy sự bùng nổ.
Thì hoạt động đưa đón khách quốc tế.
Cần tiếp tục khắc phục những khó khăn.
Để tận dụng cơ hội phát triển.
Hậu đại dịch COVID-19.
Vâng, những chính sách kích cầu du lịch trọng tâm.
Những giải pháp thu hút khách du lịch quốc tế.
Cần được đẩy mạnh thực hiện trong thời gian tới là gì?
Câu hỏi, câu trả lời này.
Sẽ có trong tiểu mục vấn đề và chính sách.
Ngày hôm nay cùng phần trao đổi.
Với ông Phùng Quang Thắng.
Phó Chủ tịch Thường trực Hiệp hội Lữ hành Việt Nam.
Việt Nam được đánh giá là một trong những nước Đông Nam Á.
Có chính sách xuất nhập cảnh thuận lợi nhất.
Sau đại dịch COVID-19.
Nhưng tính đến thời điểm hiện tại.
Lượng khách quốc tế đến Việt Nam.
Mới chỉ đạt khoảng 30.
So với mục tiêu đón 5 triệu khách trong năm nay.
Bởi vậy, nếu không tăng tốc.
Và có những chính sách kích cầu phù hợp.
Thì du lịch Việt Nam.
Khó có thể đạt được mục tiêu đón khách quốc tế.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn ông.
Đã nhận lời tham dự buổi trò chuyện của chúng tôi ngày hôm nay.
Như đoạn clip vừa rồi thì.
Chúng tôi cũng đã đề cập đến là.
Du lịch Việt Nam.
Chưa thể khôi phục hoàn toàn.
Nếu như mà du lịch quốc tế chưa được hồi phục.
Vậy thì cá nhân ông.
Ông nghĩ sao về điều này?
Trong cái bối cảnh hiện tại.
Rõ ràng là chúng ta nhìn thấy rằng là cái.
Bức tranh nó đang ở một cái góc độ tích cực.
Du lịch nội địa đã hồi phục.
Một cách rất là nhanh chóng.
Tuy nhiên du lịch quốc tế.
Đang có những cái nhịp độ tăng trưởng.
Nhưng nó chưa đúng với.
Những kỳ vọng mà chúng ta đang mong muốn.
Như ông vừa chia sẻ.
Để có thể khôi phục được lại.
Du lịch Việt Nam.
với du lịch việt nam
Chúng ta cũng cần phải có những cái chính sách.
Vậy chúng ta đã có những cái chính sách gì?
Để có thể khôi phục được.
Du lịch Việt Nam trong thời gian tới.
Và đạt được cái mục tiêu là đón được 5 triệu khách.
Sau đại dịch.
Thì cái nhu cầu của khách du lịch.
Đã thay đổi, kể cả khách quốc tế.
Lẫn khách nội địa.
Khách du lịch hướng đến du lịch gần gũi thiên nhiên.
Rồi khách hướng đến.
Những cái dịch vụ.
Mà có thể là giải tỏa.
Về mặt tâm lý đã rất bức bách.
Trong cái giai đoạn bị ảnh hưởng của dịch.
Và do đó là các doanh nghiệp cũng lại.
Dựa trên cái nhu cầu của khách du lịch.
Mà thiết kế ra những cái sản phẩm du lịch.
Nó phù hợp với.
Cái nhu cầu của khách.
Kể cả khách du lịch quốc tế.
Và du lịch nội địa.
Vậy theo ông thì những chính sách.
Kích cầu du lịch mà chúng ta nên tập trung.
Từ giờ đến cuối năm là gì ạ?
Cái giải pháp thứ nhất là gì?
Là chúng ta phải.
Nghiên cứu và.
Tập trung đúng cái thị trường.
Mà có khả năng.
Bởi vì nó do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nó vẫn đang ảnh hưởng của chiến tranh.
Lạm phát, vân vân.
Thì chúng ta phải tìm được cái thị trường.
Tìm được cái phân khúc khách hàng.
Nó phù hợp với cái điều kiện hiện tại.
Những cái thị trường xa chẳng hạn.
Thì chúng ta cần phải tập trung vào.
Những phân khúc hàng mà có khả năng chi trả.
Thế còn đối với.
Những cái thị trường mà chúng ta có thể.
Có thể tăng được hơn cái số lượng khách.
Khi chúng ta tập trung vào.
Thí dụ như là thị trường Đông Nam Á.
Là cái thị trường gần đối với chúng ta.
Những cái thị trường mà.
Nó đang bị ảnh hưởng của dịch bệnh.
Thí dụ như là.
Thị trường Nhật Bản chẳng hạn.
Thì chúng ta luôn luôn phải sẵn sàng để khi có cơ hội.
Là chúng ta có thể xúc tiến ngay lập tức.
Thưa ông, vậy thì vai trò của doanh nghiệp.
Cũng như là địa phương.
Trong việc là hoàn thành mục tiêu.
Đón 5 triệu khách du lịch đến Việt Nam trong năm nay là gì ạ?
Đến một cái mức độ nào đó.
Thì cái vai trò rất lớn.
Của cơ quan quản lý.
Điểm đến ở địa phương.
Những cơ quan quản lý điểm đến du lịch ấy.
Thì sẽ giúp cho là.
Quản lý cái luồng khách.
Đến nó phù hợp trong từng giai đoạn.
Không thể để cho.
Những cái giai đoạn cao điểm thì khách lại.
Dồn đến một cái điểm nó quá tải và dịch vụ.
Nó sẽ bị ảnh hưởng.
Mà làm thế nào đó để phân tải ra.
Các địa phương khác để cùng đón khách.
Và tạo ra cái hiệu quả.
Của du lịch một cách tổng thể.
Chung nó tốt hơn.
Để làm cái việc đó thì rõ ràng.
Cái công tác thống kê về du lịch rất quan trọng.
Thống kê chung thì đã.
Có những cơ quan chuyên ngành về thống kê.
Nhưng mà đối với ngành du lịch thì cần phải có.
Những cái tiêu chí.
Thống kê nó chi tiết hơn.
Nó sát thực để chúng ta có thể.
Phân tích được thị trường.
Cũng như đánh giá được thị trường.
Đưa ra những quyết định đúng để chúng ta phân luồng khách.
Cũng như là chúng ta tạo ra những cái hoạt động.
Để chúng ta thu hút khách đến điểm đến.
Cũng như là đến với Việt Nam.
Và thậm chí là chúng ta.
Phải đến tiếp cận với những cái thị trường.
Ở nước ngoài để chúng ta sẽ.
Đánh giá được cụ thể trực tiếp.
Vấn đề khảo sát thị trường.
Trực tiếp tại điểm.
Rất quan trọng để chúng ta ra được cái.
Giải pháp cũng như những quyết định đúng.
Chúng ta xúc tiến vào thị trường cho đúng.
Và xúc tiến cái sản phẩm nào cho nó phù hợp với giai đoạn hiện tại.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông.
Đã nhận lời tham dự buổi trò chuyện của chúng tôi ngày hôm nay.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết.
Đường sắt tổ chức chạy thêm.
Nhiều chuyến tàu đưa người dân đi du lịch.
Thăm thân trở về thủ đô.
Sau kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Vâng, như vậy là người dân cũng sẽ không phải lo lắng.
Tình trạng thiếu tàu xe hay là quá tải.
Trong ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ.
Một thông tin đáng chú ý khác đó là.
Ga ngầm Metro Nhổn ga Hà Nội sẽ thi công trở lại.
Vào tháng 9 tới đây.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm chính sách sáng nay.
Đường sắt tổ chức chạy thêm.
Nhiều chuyến tàu trong 2 ngày.
Và 4 tháng 9.
Để đưa người dân đi du lịch.
Thăm thân trở về thủ đô.
Sau kỳ nghỉ lễ Quốc khánh.
Đường sắt vẫn áp dụng chính sách giảm giá vé.
Đối với các đối tượng chính sách xã hội.
Như mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, người cao tuổi.
Trẻ em, học sinh, sinh viên.
Ban quản lý đường sắt đô thị Hà Nội cho biết.
Đơn vị này đang tích cực đàm phán.
Để nhà thầu thi công đoạn ngầm Metro Nhổn ga Hà Nội.
Trở lại trong tháng 9 năm 2022.
Để chuẩn bị điều kiện tốt nhất.
Về mặt bằng bàn giao cho nhà thầu.
Ban quản lý đường sắt đô thị Hà Nội.
Đã phối hợp với các cơ quan liên quan.
Triển khai công tác rào chắn phân luồng.
Để phục vụ thi công giai đoạn 2 ga ngầm S12.
Trên phố Trần Hưng Đạo.
Đoạn từ Lê Duẩn đến Trần Bình Trọng.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tính tới thời điểm hiện tại đã có 35 trong số 60 tỉnh thành phố.
Hoàn thành giải ngân 100% hồ sơ.
Đề nghị hỗ trợ tiền thuê nhà.
Theo quyết định số 08 của Thủ tướng Chính phủ.
Có 8 tỉnh thành phố khác.
Hoàn thành tỷ lệ giải ngân từ 95% trở lên.
Dự kiến khoảng 3,4 triệu lao động.
Được thụ hưởng chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà.
Với ngân sách ước tính là 6.600 tỷ đồng.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Những số báo ra trong ngày hôm nay có thông tin gì nổi bật?
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, năm học
Làm năm đầu tiên triển khai chương trình mới.
Đối với lớp 3, lớp 7 và lớp 10.
Và trước thềm năm học.
Thì nhiều địa phương trên cả nước.
Đã xảy ra tình trạng thiếu giáo viên.
Nhất là ở các môn học mới.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Nhiều chuyên gia giáo dục lo ngại.
Nếu không có đội ngũ giáo viên đảm bảo chất lượng.
Việc triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Sẽ khó có thể đạt được mục tiêu như kỳ vọng.
Do vậy, để chữa cháy.
Dựa trên chương trình khung của môn học.
Và sách giáo khoa.
Các địa phương có thể tạm thời mời các thầy cô giáo.
Tại các trường khác dạy luân chuyển.
Đáp ứng đủ số lượng môn học, tiết học.
Mặt khác, có thể tận dụng người có chuyên môn.
Ở ngành văn hóa nghệ thuật.
Để hỗ trợ nhà trường đối với các môn nghệ thuật.
Tuy nhiên về lâu dài.
Ngành giáo dục cần có kế hoạch dài hơi hơn.
Trong việc đào tạo giáo viên để đảm bảo đủ số lượng.
Đáp ứng yêu cầu chất lượng.
Thưa quý vị.
Việt Nam đang lên kế hoạch xây dựng chiến lược phát triển.
Nền công nghiệp văn hóa.
Để từ đó tiến tới xuất khẩu thương hiệu văn hóa.
Liên quan đến vấn đề này.
Báo Lao động có bài viết mang tựa đề.
Phát triển công nghiệp văn hóa.
Bao giờ thành con gà đẻ trứng vàng.
Bài viết dẫn chứng một nhóm nhạc K-pop của Hàn Quốc.
Nộp thuế ngang bằng một hãng xe ô tô.
Còn tại Việt Nam.
Trong 12 lĩnh vực được xác định là mũi nhọn.
Ngành công nghiệp văn hóa.
Chỉ có hai ngành được đánh giá là có tiềm năng hơn cả.
Là du lịch văn hóa và thủ công mỹ nghệ.
Du lịch văn hóa đang có sức hút với khách quốc tế.
Còn thủ công mỹ nghệ.
Đã tìm được đường xuất khẩu từ lâu.
Trong khi đó, lĩnh vực điện ảnh.
Thì hầu hết phim ra rạp đều có doanh thu thấp.
Theo các chuyên gia.
Với những lĩnh vực như là điện ảnh, âm nhạc, thời trang và truyền hình.
Sẽ cần đến sự hỗ trợ từ các ban ngành.
Trong đó có cả chiến lược đào tạo con người.
Ở mọi khâu sản xuất.
Trận ngập ở thành phố Đà Lạt.
Vào chiều ngày 1 tháng 9.
Dù nhỏ thôi nhưng đã gây ra bất ngờ.
Với người dân và du khách.
Chia sẻ với báo Tuổi Trẻ.
Nhiều chuyên gia cho rằng nguyên nhân thiên tai có.
Nhưng nhân tài mới là chủ chốt.
Theo đó, trận ngập có nguyên nhân rất lớn.
Từ việc phát triển ồ ạt.
Diện tích hệ thống nhà lưới, nhà kính.
Bên cạnh đó thì việc gia tăng mật độ bê tông.
Ở nội đô.
Làm cho suy giảm hệ số thấm.
Và hiện tổng diện tích sản xuất rau của Đà Lạt.
Khoảng 18 hectare.
Nhưng có khoảng 10.000 hectare nhà kính.
Hệ thống thoát nước của thành phố.
Từng được cải tạo một lần.
Nhưng vẫn không đáp ứng được mức độ bê tông hóa.
Ngày càng nghiêm trọng như hiện nay.
Ngoài ra thì áp lực của rác thải sinh hoạt.
Rác nông nghiệp đổ rồn lên hệ thống suối Cam Ly.
Cũng làm giảm khả năng thoát nước của hệ thống suối.
Sau hơn 2 năm bị ảnh hưởng nặng nề.
Do đại dịch covid mười chín.
Ngành hàng không Việt Nam đã có sự hồi phục đáng kể.
Tuy nhiên thì theo báo Nhân dân.
Để có được lợi nhuận và phát triển.
Như thời điểm trước đại dịch.
Thì vẫn còn nhiều thách thức và nhiều nút thắt cần phải tháo gỡ.
Khó khăn lớn của ngành hàng không Việt Nam hiện nay.
Đang phải đối mặt là vấn đề mở rộng các đường bay quốc tế.
Và thiếu hụt nguồn nhân lực.
Đặc biệt là sự mất cân đối của dòng tiền.
Để tháo gỡ vấn đề này.
Nhiều chuyên gia cho rằng.
Về lâu dài, chính phủ cần phải ban hành các cơ chế chính sách đặc thù.
Nhằm định hướng mở thêm các đường bay trực tiếp.
Giữa Việt Nam và các quốc gia.
Địa bàn trọng điểm.
Bên cạnh đó thì cũng cần thiết lập những quy định.
Về cạnh tranh giá dịch vụ khi mở thêm các đường bay quốc tế.
Trước mắt cần phải có giải pháp đặc thù.
Nhằm giải quyết những khó khăn về mặt tài chính của các hãng bay.